Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự và phát biểu tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Thanh Hóa lần thứ 10, giai đoạn
Đồng chí đã chúc mừng những kết quả đạt được trong phong trào thi đua yêu nước của tỉnh Thanh Hóa 5 năm qua.
Biểu dương khen ngợi 380 đại biểu là những tập thể cá nhân điển hình về dự đại hội thi đua yêu nước tỉnh Thanh Hóa lần này.
Phó Chủ tịch nước lưu ý tỉnh Thanh Hóa cần tiếp tục quán triệt sâu sắc tư tưởng thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thực hiện tốt chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị khóa 11 về đổi mới công tác thi đua khen thưởng, tổ chức các phong trào thi đua có mục tiêu, thiết thực và cụ thể.
Giai đoạn tới, tỉnh Thanh Hóa quyết tâm nâng tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn theo bình quân đầu người.
Đạt tối thiểu là 25.200 đô la Mỹ, đến năm 2030 trở thành tỉnh công nghiệp.